Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức hội thảo đổi mới hoạt động khoa học công nghệ của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế và tiếp cận của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Qua 4 năm thực hiện, Bộ đã cụ thể hóa thành các chủ trương, cơ chế chính sách, nâng cao năng lực và phát huy vai trò của các tổ chức, đội ngũ cán bộ nghiên cứu.
Huy động các doanh nghiệp tham gia nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ.
Nhiều sản phẩm khoa học công nghệ đã góp phần nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả kinh tế, góp phần tích cực vào tăng trưởng và sự phát triển chung của ngành nông nghiệp phát triển nông thôn.
Tuy nhiên, hoạt động khoa học và công nghệ hiện chưa đáp ứng được các nhu cầu và còn nhiều bất cập.
Vì vậy, hội thảo được tổ chức với mục tiêu đổi mới các hoạt động khoa học công nghệ của các tổ chức khoa học công nghệ thuộc bộ.
Phát triển các nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ lên bước mới, nâng cao sức cạnh tranh nông sản, tạo động lực trong phát triển và tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.